Để tạo thuận lợi cho hoạt động vận chuyển hàng hóa tại thành phố Hà Nội và thành phố Hải Phòng.
Bộ Giao thông Vận tải đồng ý với đề xuất của Cục Y tế Giao thông Vận tải về xét nghiệm lưu động cho tài xế.
Trước đó, Cục Y tế Giao thông Vận tải đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải giao một số đơn vị.
Được tổ chức xét nghiệm sars cov hai cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa tại cơ sở khám chữa bệnh.
Và tổ chức xét nghiệm sars cov hai lưu động cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa.
tại các địa điểm tập kết phương tiện tại thành phố hà nội và thành phố hải phòng

bộ giao thông vận tải yêu cầu quá trình lấy mẫu trả kết quả xét nghiệm phải đảm bảo các quy trình của bộ y tế
Lên phương án xử lý khi xảy ra trường hợp tài xế lấy mẫu có kết quả dương tính.